Bộ Y tế vừa đưa ra khuyến cáo về việc không ít người dân còn chủ quan với dịch sốt xuất huyết.
Mặc dù hiện nay số ca mắc vẫn không ngừng gia tăng, số người tử vong cũng rất cao.
Thế nhưng một bộ phận không nhỏ người dân lại khá chủ quan trong phòng tránh bệnh.
Thậm chí không phân biệt được sốt xuất huyết với các bệnh khác.
Đây ao vũng đồ nhiều, cũng muỗi cũng nhiều, đâu giữ nó được nguyên ngày đâu chị.
Cũng có muỗi chích, nói chung là ngày nào cũng bị muỗi chích hết.
Người thì biết có rất nhiều muỗi quanh nhà, sẽ bị muỗi đốt nhưng không có biện pháp phòng tránh.
Người thì mù mờ về sốt xuất huyết, người thì thậm chí chưa nghe về bệnh sốt xuất huyết là như thế nào.
Đợi đến khi bệnh trở nặng mới đi thăm khám.
Những sự chủ quan của một bộ phận người dân trong việc phòng chống bệnh sốt xuất huyết.
Hiện nay số người mắc.
Căn bệnh này đã không ngừng tăng cao trên cả nước.
Nếu không tự ý thức phòng bệnh thì sẽ khó tránh khỏi những hệ lụy khôn lường.
Tử vong sốt huyết là do chúng ta không phát hiện được.
Mà đến trễ mà chúng ta có những cái biến chứng nặng như sốc kéo dài.
Thì bản thân của từng gia đình chúng ta phải có ý thức là phát hiện sớm bị sốt xuất huyết.
Còn tại các cơ sở y tế, chúng tôi cũng sẽ cố gắng là phát hiện bệnh sớm.
Để cho có những cái xét nghiệm mà đồng thời là có những cái.
Hướng dẫn để mà giúp cho người nhà biết được bệnh sớm.
Phần lớn người dân đều không phân biệt được bệnh sốt xuất huyết với các bệnh khác.
Thường nhầm lẫn với những triệu chứng của sốt siêu vi, sốt mò nên nhập viện khá muộn.
Một cái đặc điểm mà để mình nghĩ nhiều với sốt xuất huyết đó là một cái sốt mà khởi phát đột ngột.
Với tính chất là sốt cao.
Sốt cao là sốt trên 39, có thể 40 là ngoài 40.
Và liên tục.
Tuy nhiên thì sốt xuất huyết nó cũng có khả năng kèm những cái dấu hiệu chung của tình trạng nhiễm siêu vi.
Đó là bệnh nhân là mệt mỏi, là đau nhức cơ, có thể là có buồn ói nhẹ.
Thì sốt quy là nó cũng không có sốt cao.
Hoặc là có sốt cao thì không có sốt liên tục.
Như là đặc điểm của một cái sốt xuất huyết.
Việc phòng bệnh sốt xuất huyết không chỉ là trách nhiệm của riêng ngành y tế.
Hay chỉ là sự phối hợp của các ban ngành đoàn thể địa phương?
Đây chính là trách nhiệm của mỗi người dân, mỗi gia đình, mỗi cơ quan.
Ý thức ngay từ hôm nay để bảo vệ sức khỏe, phòng tránh những hậu quả đáng tiếc.